Chỉ trong vòng một tuần nắng nóng đỉnh điểm vừa qua, đã có tới 4 trẻ phải nhập viện Nhi Trung ương trong tình trạng nguy kịch do đuối nước.
Và điều đáng nói là việc sơ cứu sai cách đã khiến cho tình trạng của trẻ càng nặng thêm.
Vì thế, các bậc phụ huynh cần hết sức lưu tâm đến con em của mình, đặc biệt là đang trong thời gian nghỉ hè của các em.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Bé gái này được phát hiện bị đuối nước tại ao gần nhà.
Gia đình đã đưa em đi cấp cứu tại bệnh viện huyện nhưng do tình trạng nặng nên được các bác sĩ chuyển thẳng ra Bệnh viện Nhi Trung ương.
Chúng tôi tiếp nhận bệnh nhân này trong tình trạng là cháu được đặt nội khí quản, tình trạng hôn mê.
Hiện tại thì cháu đã được rút ống nội khí quản.
Tình trạng của cháu thì có cải thiện tương đối tốt, tình trạng ý thức tỉnh hơn.
Và chúng tôi đang tiếp tục hỗ trợ bằng máy thở để hỗ trợ cái chức năng hô hấp cháu hồi phục hoàn toàn.
Chỉ tính riêng từ giữa tháng 5 là thời điểm mà các em.
Nhỏ được nghỉ học, riêng tại khoa điều trị tích cực Bệnh viện Nhi Trung ương đã phải tiếp nhận tới hơn 10 bệnh nhi bị đuối nước.
Và đều trong tình trạng đặc biệt nghiêm trọng, phải hỗ trợ thở máy.
Các bé này đều trong độ tuổi còn rất nhỏ, đuối nước khi đi chơi gần ao hồ hoặc đi bơi.
Điều đáng nói là có một số trường hợp vì sơ cứu sai cách nên khiến tình trạng của các em trở nặng hơn.
Người cấp cứu ở các vùng quê thì người ta hay bế dốc đứa trẻ và chạy hoặc là quay đứa trẻ.
Thì đấy là một những.
Trong những cái hành động rất là nguy hiểm, các cái dịch ở trong đường tiêu hóa sẽ trào ngược.
Và đứa trẻ sẽ hít vào và gây các cái sặc, các cái tổn thương, hít vào dị vật, các cái thức ăn, các cái dịch vào phổi.
Thì sẽ làm cho cái tình trạng suy hô hấp nặng lên.
Việc sơ cứu đúng cách cho người bị nạn rất quan trọng, cần phải bình tĩnh và xử lý đúng các bước.
Đứa trẻ có khóc hay có nhịp tự thở hay không để bắt mạch nếu không có.
Thì mình sẽ tiến hành làm tim phổi nhé, sẽ ép tim.
Hai lần thổi ngạt và 15 lần ép tim.
Thì cứ theo một cái chu kỳ như vậy cho tới khi mình bắt được bệnh nhân có các cái biểu hiện tỉnh lại.
Như là có các nhịp tự thở hoặc là mạch bắt được.
Sẽ còn những đợt nắng nóng tiếp tục diễn ra trong mùa hè này khi mà các em chưa đi học.
Thì hơn lúc nào hết, các bậc phụ huynh cần theo dõi sát sao con em mình, tránh cho các em lại gần.
Bơi lội ở những khu vực nguy hiểm.
Ngoài ra, các địa phương cần có các hoạt động hè an toàn, không để xảy ra tai nạn đuối nước.
Trong đó chú ý hướng dẫn kỹ năng bơi lội cứu đuối cho trẻ.